trong phòng ngủ đối tượng long đang mát xa cho anh học ngọc anh thì kín đáo đưa dao cho long rồi ngồi xuống vờ như cũng mát xa cho anh học
khi ngần được tín hiệu nháy mắt đối tượng ngọc anh đưa dao cho long
Khoảng nửa tiếng sau, nghe tiếng của Long, đối tượng Ngọc Anh cầm hai con dao Thái Lan đã chuẩn bị trước đó đi vào phòng ngủ. Trong phòng ngủ, đối tượng Long đang mát xa cho anh Học. Ngọc Anh thì kín đáo đưa dao cho Long.
Ngồi xuống vờ như cũng massage cho anh Học. Khi nhận được tín hiệu nháy mắt từ Long, Ngọc Anh và Long đã đâm tới tấp vào cổ và người anh Học cho đến khi nạn nhân gục xuống.
Sau khi giết anh Học xong, hai đối tượng bình tĩnh tắm rửa sạch sẽ, lục tủ cướp tiền, điện thoại di động và vàng, bỏ qua một túi xách lớn rồi lên xe máy SH bỏ trốn.
Chúng chạy xe máy một mạch lên Di Linh, Lâm Đồng.
Sợ bị phát hiện, Long và Ngọc Anh đã đưa xe máy cướp được vào.
Tại chợ Di Linh rồi bắt xe khách lên Đà Lạt.
Tuy nhiên, hành động khả nghi của hai đối tượng này đã bị bảo vệ bãi giữ xe để ý và báo cáo cho cơ quan chức năng.
Đây là đầu mối then chốt để các trinh sát đeo bám phá án. Tôi làm ngoài bãi xe lâu năm rồi cho nên là.